Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, mới đây 5 tổ công tác đặc biệt của Công an Hà Nội đã đồng loạt ra quân.
Nhằm tăng cường kiểm tra xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nguyên nhân chính dẫn đến ùn tắc và tai nạn giao thông.
Giờ tại ngã tư Nguyễn Thái Học, Tôn Đức Thắng, Hà Nội.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hàng loạt hành vi vi phạm giao thông đã bị tổ công tác đặc biệt này phát hiện xử lý.
Các tổ công tác đặc biệt gồm lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động phối hợp cùng công an 12 quận nội thành kiểm tra xử lý vi phạm giao thông.
Xảy ra trên các tuyến đường nội đô mà lực lượng cảnh sát giao thông và công an.
Các quận không thể bao quát hết.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, các tổ công tác sẽ xử lý tập trung vào lỗi ý thức dẫn đến hành vi vi phạm.
Như không đội mũ bảo hiểm, phụ huynh giao xe cho con em chưa đến tuổi điều khiển. Đặc biệt sẽ xử lý mạnh tay các trường hợp giả danh thương binh.
Sử dụng xe ba bánh tự chế và chở hàng cồng kềnh gây mất an toàn giao thông.
Đối với lần này có thể nói rằng là cái sự khác biệt.
và một cái điểm mạnh nhất của công an thành phố hà nội
Một cái điểm mạnh trong cái công tác ra quân lần này đó là sự tập trung trong theo từng khu vực.
Chứ không phải là làm theo từng tuyến đơn lẻ nữa, mà chúng tôi sẽ triển khai các kế hoạch và theo từng khu vực để.
Để nhân dân và mọi người khi tham gia giao thông sẽ biết được rằng là quá trình làm nhiệm vụ là lực lượng cảnh sát giao thông.
Triển khai lần này sẽ mang tính toàn diện và qua đó sẽ nâng cao cái ý thức về văn hóa giao thông cũng như là ý thức tham gia giao thông của người dân.
Những ngày vừa qua, gần 200 trường hợp vi phạm đã bị các tổ công tác lập biên bản xử lý.
Bên cạnh việc cắm chốt xử lý, thông qua công tác tuần tra kiểm soát, các tổ công tác cũng sẽ đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm hoạt động trên tuyến giao thông theo phương châm kiên trì, bền bỉ, quyết liệt, xử lý nghiêm minh.
Góp phần xây dựng văn hóa giao thông, tạo lập thói quen và ý thức tự giác chấp hành các quy định của pháp luật.
về trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông.
Ngày 18 tháng 5, trong khuôn khổ Liên hoan Tuổi trẻ sáng tạo Tp Hcm lần thứ 15 năm 2024.
Ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm đã trao giải cuộc thi thiết kế vi mạch cho đô thị thông minh lần 1.
Cuộc thi do Ban Quản lý Khu Công nghệ cao chủ trì phối hợp với Thành đoàn Tp hcm, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm.
Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm, Đại học Quốc gia tp Hcm triển khai thực hiện.
Vòng chung kết là sân khấu tranh tài của top 5 dự án xuất sắc nhất trên tổng số 39 dự án tham gia.
Các dự án đã thể hiện được tốt ba tiêu chí: tính đổi mới sáng tạo, tính hiệu quả.
Và khả năng ươm tạo phát triển.
Giải nhất thuộc về dự án thiết kế chip analog front-end nhiễu thấp.
Tái cấu hình ứng dụng thu nhận tín hiệu từ cảm biến trên công nghệ CMOS 180 nanomet.
Giải nhì là dự án thiết kế phần cứng khử sương mù trong hình ảnh của camera thông minh.
Giải ba cho dự án thiết kế mạch SAR ADC hiệu suất cao.
Ứng dụng chuyển đổi số tín hiệu từ cảm biến cho hệ thống IoT cùng 4 giải khuyến khích.
Cuộc thi thiết kế vi mạch lần 2 sẽ bắt đầu hành trình tìm kiếm và ươm tạo.
Những dự án thiết kế vi mạch ứng dụng trong các lĩnh vực công nghệ xanh.
Thông minh, thân thiện môi trường, tiết kiệm năng lượng là nền tảng.
Để phát triển hạ tầng giao thông xanh, phát triển đô thị xanh, sản xuất bền vững.
Hưởng ứng tháng công nhân năm 2024 tại tỉnh Thanh Hóa.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức.
Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm 2024.
Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm.
2024 được tổ chức nhằm tạo môi trường giao lưu học hỏi.
Góp phần chăm lo, hỗ trợ, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của thanh niên công nhân.
Trong khuôn khổ ngày hội đã diễn ra nhiều hoạt động như khám bệnh.
Tư vấn sức khỏe, phát thuốc miễn phí tặng 2.500 thanh niên công nhân.
Các gian hàng giảm giá lên tới 50%, 70% với nhiều sản phẩm thiết yếu.
Trong khuôn khổ ngày hội đã diễn ra giải bóng đá.
Nam thanh niên công nhân Cúp Red Bull 2024, vòng loại khu vực Thanh Hóa.
Đội vô địch khu vực sẽ lọt vào vòng chung kết toàn quốc giải bóng đá thanh niên công nhân.
Cúp Red Bull năm 2024 được tổ chức cuối tháng 5 tại thành phố Hải Phòng.
Là một trong những khu di tích tiêu biểu về Chủ tịch Hồ Chí Minh ở Việt Nam.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nghệ An là nơi lưu giữ những hiện vật về người.
Đến nơi đây bạn sẽ càng thêm kính mến vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Nằm trong khu di tích này cũng di tích làng sen.
Quê nội Bắc Hồ, là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh gắn bó với gia đình trong khoảng thời gian 5 năm thời niên thiếu.
Và cũng là nơi góp phần hình thành tư tưởng yêu nước, thương dân, ý chí giải phóng dân tộc của người.
Chúng ta đang đi vào chỗ cái khu vực nhà trưng bày và nhà tưởng niệm của Bác Hồ.
Ở đây trước mặt em đây là có cây đa này là của đồng chí Trường Chinh, trồng năm 1976.
Cái đa này bây giờ nó thành như một cái.
Chứng tích về các cái lần mà bác Trường Chinh và các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước về thăm khu di tích Kim Liên.
Còn toàn bộ cái khuôn viên ở trong này là đây có ba cái nhà trưng bày bổ sung.
Ba cái nhà trưng bày này được hình thành từ năm 1970 khi Bác Hồ mất ấy, trưng bày về cái tiểu sử sự nghiệp của Bác.
Còn cái nhà giữa này, cái nhà bái đường ở giữa này là cái nơi mà để chuẩn bị cho khách.
Trước khi vào làm lễ tưởng niệm nhà Bác Hồ thì đứng đó để chỉnh sửa trang phục, chuẩn bị hành lễ.
Còn phía sau kia là cái nhà tưởng niệm Bác Hồ.
Nhà tưởng niệm thì như chúng ta đã biết, sau khi Bác Hồ mất thì đến năm 1970 thì tỉnh Nghệ An đã chủ trương cho xây dựng một cái nhà tưởng niệm Bác Hồ tại đây.
Hiện tại bây giờ thì anh đang cùng với em vào chỗ cụm di tích Làng Sen, quê nội của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây, bên xung quanh ở đây thì có những cái hộ láng giềng nhà Bác Hồ.
Ngày xưa, khu di tích Kim Liên đã phục dựng lại để mà tạo nên một cái không gian của cái làng sen cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ.
20 trong cái không gian gia đình Bác Hồ sống.
Cái thời mà bác sống thời niên thiếu ở đây cùng với bố và anh trai và chị gái của mình.
Và bên cạnh ở đây thì có cái giếng cốc là nơi mà tuổi thơ của bác thường ra đây gánh nước về cho gia đình dùng.
Anh em mình đang vào thăm ngôi nhà của cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc.
Mà ở đây thì người ta hay nói là nhà quê nội Bác Hồ ở làng sen Kim Liên.
Ngôi nhà này được dựng vào năm 1900.
Là em đang đi sang chỗ một cái di tích nữa là di tích lò rèn Cố Điền.
Thì ở đây thì ngoài cái việc mà bác được tham gia rèn cùng với cụ ấy.
Thì bác được nghe những người dân ở đây kể về những cái chuyện, những cái phong trào yêu nước.
Hoặc là những câu chuyện dân gian, những cái câu chuyện về các anh hùng của cái vùng đất này.
Và đặc biệt là những cái sự kiện của phong trào Cần Vương lúc bấy giờ.
Thì đó cũng là một trong những cái nôi.
Mà để giúp cho bác hình thành nên một cái.
Bước đầu hình thành nên một cái tư tưởng là yêu nước thương dân.
Và đó cũng là một cái động lực để sau này giúp Bác Hồ chúng ta ra đi tìm đường cứu nước.
Cái mục tiêu của khu di tích Kim Liên là làm thế nào để khi mà bà con đồng bào và du khách cả nước về á.
Được sống trong một cái không gian thời kỳ mà thời niên thiếu Bác Hồ sống ở đây.
Bà con chiêm nghiệm và hiểu được một cái nét sinh hoạt văn hóa rất là mộc mạc, rất là giản dị.
Giống như bao làng quê khác ở Việt Nam.
Nhưng tại đây đã nuôi dưỡng một con người để sau này đã trở thành một vĩ nhân của đất nước.
Đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta.
Thu phí theo thể tích và khối lượng rác thải thông qua bán túi đựng là mô hình mới mà chính quyền thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang thí điểm.
Vì lợi ích bảo vệ môi trường lâu dài.
Tạo sự công bằng và nâng cao ý thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Hội An cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước thí điểm quy định về giá dịch vụ thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn sinh hoạt từ hộ gia đình, cá nhân.
Theo quy định tại Điều 79 Luật Bảo vệ môi trường năm 2013.
6 tháng qua, thay vì phải đóng 30.000 đồng phí vệ sinh như trước, thì gia đình bà Nguyễn Thị Ý ở phường Cẩm Nam đã chuyển sang mua 16 túi ni lông với thể tích 10 lít, 6 túi loại 15 lít.
Và 4 túi loại 20 lít.
Hàng ngày, rác thải trong nhà được phân thành các nhóm hữu cơ, vô cơ, tái chế và đựng sang các loại túi này để công ty môi trường đô thị đến thu dọn.
Từ khi thay đổi thói quen sang phân loại rác thải, mọi người trong gia đình bà đã có ý thức hơn trong việc giảm lượng rác mỗi ngày.
Mình nên phân rác tại nguồn để giảm thiểu đi cái rác thải ra môi trường.
Phí tốn của rác nó rất là nhiều, rất là cao.
Năm 2023, Hội An thí điểm chương trình thu phí rác thải theo lượng phát sinh.
Nhằm hướng đến phương án thu phí rác thải dựa trên khối lượng hoặc thể tích theo quy định tại Điều 79 Luật Bảo vệ môi trường năm 2000.
Việc duy trì hoạt động phân loại rác tại nguồn đã giúp giảm khoảng 30%.
Lượng rác trôn lấp, đồng thời gia tăng lượng rác thải có thể tái chế.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có khoảng 60% hộ dân thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Những hộ còn lại vẫn giữ thói quen bỏ rác vào túi thông thường rồi mang đi đổ. Loại rác tại nguồn của người dân á, nó dừng ở mức độ là tương đối thôi. Khi có sự kiểm tra, giám sát của chính quyền thì người dân á, sẽ ý thức cao và thực hành rất là nghiêm trong việc phân loại rác tại nguồn. Nhưng mà khi cái việc đó.
Được lơ là hay là có thể là buông lỏng một chút thì người dân bắt đầu là có ý thức.
Cũng như là có những cái hoạt động là không phân loại rác tại nguồn nó không có được tốt.
Thu phí rác theo khối lượng mà người dân phát thải ít sẽ nộp tiền ít.
Ai phát thải nhiều sẽ phải nộp tiền nhiều.
Điều đó nó hướng đến cái lẽ công bằng. Cái thói quen về tiêu dùng nó sẽ thay đổi.
Hoạt động thí điểm thu phí theo khối lượng rác thải không chỉ đúng với chủ trương xây dựng thành phố sinh thái.
Văn hóa du lịch mà còn là bước chuẩn bị cần thiết để Hội An hướng đến thực hiện quy định.
Tại Điều 79 Luật Bảo vệ môi trường vào đầu năm 2000.
Tuy đây là việc làm khó, nhưng chính quyền và người dân cần có sự kiên trì và quyết tâm.
Vì lợi ích lâu dài để mỗi người có thể thay đổi ý thức trong bảo vệ môi trường.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau 3 ngày làm việc với trách nhiệm rất cao.
Trước Đảng và nhân dân, hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra với chất lượng cao.
Bài viết trên báo Quân đội Nhân dân khẳng định thực tiễn lãnh đạo cách mạng của Đảng đã minh chứng.
Cùng với xây dựng chủ trương, đường lối cần phải đặc biệt coi trọng xây dựng.
Đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ.
Đường lối đúng nhưng thiếu đội ngũ cán bộ tài năng đức độ thì không thể mang lại hiệu quả cao.
Trong thực tiễn, đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy, cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Thời gian qua do giá sầu riêng tăng cao nên nhiều địa phương đã mở rộng diện tích sản xuất loại cây trồng này.
Bài viết trên báo Nhân dân phân tích việc tăng nóng diện tích cây sầu riêng nguy cơ dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Khi thị trường tiêu thụ hẹp và sự cạnh tranh trực tiếp từ các nước khác trong khu vực Đông Nam Á.
Vì vậy các địa phương cần ra soát lại những vùng trồng, giảm thiểu tình trạng phát triển tự phát.
Nhất là tại các vùng có điều kiện khí hậu, đất đai, tưới tiêu nước không phù hợp.
Vùng bị ảnh hưởng bởi hạn hán, xâm nhập mặn trong mùa khô.
Nắm bắt xu hướng phát triển, nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã và đang hướng đến sản xuất thông minh.
Tạo bước đột phá trong nâng cao sản xuất, chất lượng, sức cạnh tranh của sản phẩm công nghiệp.
Bài viết trên báo Hà Nội mới khẳng định mọi doanh nghiệp đều có cơ hội tiếp cận với sản xuất thông minh.
Ở nhiều cấp độ khác nhau.
Công nghệ thông tin trong kỷ nguyên 4.0 mở ra cuộc chơi khá công bằng.
Điều kiện duy nhất để tham gia là sẵn sàng chuyển đổi.
Có thể nói chủ thể của sản xuất thông minh là những doanh nghiệp sẵn sàng đưa công nghệ thông tin vào sản xuất.
Sự ra đời của Luật Quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp năm 2000.
Được coi là bước đột phá góp phần tạo ra môi trường pháp lý đồng bộ.
Trong hoạt động quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư tại doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Nhân dân cuối tuần.
Cùng với thời gian, luật cũng đã bộc lộ những hạn chế và bất cập.
Để nâng cao hiệu quả trong quản lý cũng như bảo đảm sự đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đồng thời tạo bước ngoặt lớn trong quản lý vốn nhà nước đầu tư tại doanh nghiệp.
Thì việc sửa đổi luật này là yêu cầu cấp thiết.
Theo phản ánh trên báo Tuổi Trẻ, gần đây lãi suất cho vay mua nhà đã giảm hơn.
Trong bối cảnh tăng trưởng tín dụng ì ạch, ngân hàng đua kích cầu.
Tuy nhiên, đây là mức lãi suất dành cho các khoản vay mới.
Còn với nhiều khách hàng có khoản vay cũ thì lãi suất vẫn trên trời.
Từ đầu tháng 9 năm 2023, thông tư 06 của Ngân hàng Nhà nước có hiệu lực.
Cho khách hàng vay để trả nợ ngân hàng khác.
Chính sách này được kỳ vọng giảm bớt gánh nặng cho khách hàng đang chịu khoản vay cũ lãi suất cao.
Nhưng thực tế nhiều người dân vay mua nhà không thể vay nổi.
Vì vướng khoản lãi phạt cao từ ngân hàng đã vay và thủ tục cũng không hề đơn giản.
từ nhiều năm trước
Nay, ẩm thực Việt Nam nói chung, thành phố Hà Nội nói riêng.
Đã được các chuyên gia truyền thông quốc tế đánh giá cao.
Nhiều món ăn đã lọt vào danh sách món ngon của thế giới.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị.
So với tài nguyên dồi dào, ẩm thực Việt Nam vẫn còn khá khiêm tốn.
Trên bản đồ ẩm thực thế giới.
Một số ý kiến cho rằng cần có quy hoạch tổng thể kinh doanh ẩm thực.
Để phát triển ổn định, lành mạnh.
Hà Nội đang trên đà tăng trưởng, kinh doanh ẩm thực sẽ có nhiều dư địa.
Để phát triển hơn nữa.
Vì vậy cần đón đầu nhu cầu, xu thế để có quy hoạch phù hợp.
Đồng thời, việc quy hoạch cũng phải luôn được điều chỉnh.
Theo sự phát triển thực tế thì mới thành công.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới sáng nay của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về thời tiết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.